Bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh được công bố chính thức đến nay đã tròn nửa thế kỷ.
50 năm trôi qua, bản di chúc thiêng liêng ấy vẫn vẹn nguyên giá trị lịch sử.
Như ngọn đuốc soi tỏ cho con đường cách mạng Việt Nam.
Và đó cũng chính là chủ đề được các đại biểu thảo luận và nhấn mạnh trong hội thảo khoa học.
Về di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh được tổ chức ngày hôm nay.
Trong khuôn viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Hội thảo được tổ chức bởi Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản.
Phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu, các nhà khoa học và các nhà lãnh đạo.
Quản lý, hoạt động thực tiễn, tập trung phân tích sâu sắc hoàn cảnh ra đời.
Và quá trình Chủ tịch Hồ Chí Minh viết di chúc.
Đồng thời làm rõ nhiều nội dung liên quan tới bản di chúc lịch sử.
Các tham luận khẳng định nửa thế kỷ đã trôi qua.
Nhưng những tư tưởng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại trong di chúc.
Vẫn là ngọn đuốc soi đường cho sự nghiệp cách mạng Việt Nam cả hôm nay và trong tương lai.
Cái lời dặn dò của Bác sau cùng.
Chủ yếu là đặt vấn đề về mối quan hệ giữa Đảng với dân.
Ở đây thể hiện cái trách nhiệm của một đảng ở ba tư cách.
Một là đảng ta là một cái đảng cầm quyền.
Hai nữa là Đảng ta là người đầy tớ.
Và thứ ba nữa là Đảng ta là người lãnh đạo.
Ở đây suy cho nó cùng thì là.
Vai trò và sự nghiệp cách mạng này.
Trước hết thuộc về Đảng Quang Vinh.
Làm trọn được ba cái nhiệm vụ quan trọng này.
Một cái đòi hỏi về phẩm chất của người của Đảng.
Trong đó bao gồm đảng viên.
Hai là năng lực của một đảng.
Và cái thứ ba ở đây tức là.
Đến cái thái độ và tinh thần trách nhiệm của một đảng.
Đảng là người lãnh đạo.
Tư cách là lãnh đạo thì Đảng phải đào tạo tuyển lựa.
Một cái đội ngũ đảng, cán bộ đảng viên của Đảng.
Có cả đức lẫn tài, đủ phẩm chất.
để mà đảng đương được cái vai trò
Đảm đương được cái vai trò lãnh đạo.
Hoạch định đường lối đưa đất nước đi lên.
Nhìn cả lịch sử nhân loại.
Thì cũng chưa có cái bản di chúc nào.
Ngay của những cái nhà thông thái nhất.
Ngay cả của những cái nhà mà lãnh đạo tài ba nhất của thế giới.
Cũng không để lại những bản di chúc.
Mà có cái giá trị đích thực như vậy.
Thiêng liêng như vậy và thực chất như vậy.
Cái điều mà Bác dặn đối với toàn Đảng, toàn dân của chúng ta.
Là phải đi vào cái thực chất.
Trong cái thực chất đấy.
Thì vấn đề quan trọng nhất.
Vẫn là vấn đề Đảng.
Nghĩa là bởi vì Bác luôn luôn.
Quan niệm là cái sự nghiệp cách mạng.
Của đất nước chúng ta.
Nhất định sẽ thành công.
Nhất định sẽ đến thắng lợi.
Nhất định sẽ đến cái độc lập, tự do, hạnh phúc.
Cho đất nước, cho nhân dân.
Bác viết bản di chúc vào ngày mười tháng 5 năm một nghìn.
đến ngày mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Thì hoàn thành.
Đây là văn bản được Bác dành nhiều thời gian.
Tập trung suy nghĩ, chỉnh sửa nhiều lần nhất.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Tấm lòng của Bác.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc và đối với tương lai của đất nước.
Đặc biệt ở đó.
Điều mà làm tôi cảm động nhất.
Đức khiêm cung của người Việt Nam.
Đức khiêm cung của một người cộng sản.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là biểu hiện rực rỡ nhất.
Lấp lánh nhất và sâu thẳm nhất.
Và chính điều đó.
Đã hội tụ kết tinh.
Và chỉ đạo sự nghiệp cách mạng của chúng ta.
Từ khi người còn sống.
Mà đặc biệt 50 năm vừa qua.
Chúng ta đã đi qua những chặng đường lịch sử.
Hết sức vinh quang.
Trong toàn bộ lịch sử dân tộc chúng ta.
Và đó cũng là nguyện vọng.
Của đông đảo nhân dân chúng ta.
Đảng chúng ta đã xếp.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một trong năm quốc bảo Việt Nam.